Sáng ngày 25 tháng 4, tức mùng 10 tháng 3 âm lịch, lễ dâng hương tưởng niệm các vua hùng năm Mậu Tuất 2018 đã được tổ chức trọng thể tại Điện Kính Thiên trên đỉnh Nghĩa Lĩnh thuộc khu di tích lịch sử đặc biệt quốc gia Đền Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Dự lễ dâng hương có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, Thượng tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, đồng chí Đỗ Bá Tỵ, Phó Chủ tịch Quốc hội, cùng lãnh đạo các ban, bộ, ngành, trung ương, tỉnh Phú Thọ, các tỉnh thành cùng đông đảo nhân dân tụ hội về đền Hùng.
Đúng 6 giờ 30 phút, đoàn hành lễ từ sân trung tâm lễ hội lên đền thượng trên đỉnh Nghĩa Lĩnh, uy nghiêm, ngút ngàn linh khí, tiến hành lễ dâng hương tưởng niệm các vua hùng.
Trong thời khắc thiêng liêng trước bàn thờ Quốc tổ Hùng Vương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Và các đại biểu đã dâng hương, hoa, lễ vật tưởng niệm các vua Hùng, bày tỏ lòng thành kính, tri ân các bậc tiền nhân đã có công lập quốc.
Và cầu cho xã tắc thịnh vượng, quốc thái dân an, bách gia trăm họ vạn đại trường tồn, đất nước ngày càng vững mạnh, hùng cường.
Trong không khí trang nghiêm thành kính, ông Bùi Minh Châu, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Đọc chúc văn khẳng định ngày giỗ tổ Hùng Vương là ngày quốc giỗ, ca ngợi công lao các vua Hùng.
Ca ngợi tinh thần quật khởi, kiên cường của các thế hệ người Việt Nam, khẳng định truyền thống yêu nước và lòng biết ơn sâu sắc của con dân đất Việt.
Với các vị vua hùng và các bậc tiền nhân đã có công dựng nước, giữ nước.
Thời tiết hôm nay tại Phú Thọ có mưa to, song không ngăn được dòng người hành hương về đất tổ.
Ngay sau lễ dâng hương của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, hàng vạn du khách trên mọi miền Tổ quốc đã thành kính dâng hương tưởng niệm các vua Hùng.